Phó Thủ tướng Cộng hòa Belarus Vladimir Semasko và đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Belarus đã đến thăm và làm việc tại tỉnh Hưng Yên.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hưng Yên Nguyễn Văn Phóng đã giới thiệu khái quát với Phó Thủ tướng và đoàn công tác những nét nổi bật về truyền thống văn hiến, lịch sử, con người, mảnh đất và các lợi thế của tỉnh Hưng Yên.
Tỉnh Hưng Yên vui mừng trước sự hợp tác giữa hai nước Việt Nam và Belarus với dự án nhà máy lắp ráp và sản xuất ô tô của liên doanh MAZ Asia ở huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên mong muốn Phó Thủ tướng và đoàn công tác trong thời gian tới quan tâm, nghiên cứu đầu tư nhà máy sản xuất phân bón tại tỉnh Hưng Yên.
Tạo điều kiện đưa ra một số sản phẩm nông nghiệp của tỉnh Hưng Yên sang thị trường Belarus, quan tâm đào tạo lao động, công nhân lành nghề cho nhà máy lắp ráp và sản xuất ô tô, dự án sản xuất, chế biến sữa, tạo điều kiện để các nhà đầu tư của Belarus đến tìm hiểu và đầu tư tại tỉnh.
Phó Thủ tướng Vladimir Semashko cho rằng chính phủ Belarus đã lựa chọn tỉnh Hưng Yên là địa điểm đầu tiên thực hiện dự án liên doanh nhà máy sản xuất lắp ráp ô tô.
Belarus đang tích cực phối hợp với Việt Nam và tỉnh Hưng Yên để triển khai dự án sản xuất, chế biến sữa và trong thời gian tới sẽ có nhiều nhà đầu tư đến đầu tư tại Việt Nam và tỉnh Hưng Yên.
Ngài Phó Thủ tướng cũng gợi mở mong muốn được liên kết thành lập nhà máy lắp ráp xe buýt tại Việt Nam, trong đó ưu tiên đầu tư tại tỉnh Hưng Yên.
Phó Thủ tướng Cộng hòa Belarus Vladimir Semeshko và đoàn công tác cùng lãnh đạo tỉnh Hưng Yên đã dự lễ ký kết hợp đồng hợp tác kinh doanh giữa các đối tác của Việt Nam và Belarus trong việc cung ứng xe ô tô tải và ô tô chuyên dùng trị giá 60 triệu đô la Mỹ, ký kết biên bản thành lập nhà máy sản xuất sữa, sản lượng từ 100 tấn đến 200 tấn sữa một ngày.